Nằm trong khuôn khổ chuyến thăm của Tổng thống Israel tại Việt Nam, Tổng thống Israel và phu nhân đã tới thăm dự án đầu tư nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao VinEco Tam Đảo do tập đoàn Vingroup triển khai tại thị trấn Gia Khánh, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Hiện nay sản lượng rau của VinEco Tam Đảo cung cấp cho thị trường khoảng 10 tấn một ngày.
Khu nhà kính VinEco Tam Đảo có diện tích 5,5 hectare, sử dụng công nghệ nhà kính của Israel do công ty Tessua Agricultural Project phát triển.
Đặc biệt trong đó có 1,5 hectare đang sản xuất rau mầm và rau thủy canh.
Tesla Agriculture Project là công ty đầu tiên trên thế giới cung cấp bí quyết công nghệ sản xuất rau mầm microgreen, rau trên hệ thống thủy canh công nghệ màng mỏng.
Dinh dưỡng NFT cải tiến và công nghệ trồng cây trên giá thể Cocopit. Đây là dự án cung cấp nhà kính đầu tiên của công ty này cho một đối tác tại Việt Nam.
Sau khi được nghe giới thiệu về dự án, Tổng thống Reuven Ruvi Rivlin cùng phu nhân và đoàn đại biểu đã trực tiếp tham quan khu nhà kính.
Đồng thời tham quan quy trình gieo trồng, thu hoạch và đóng gói nông sản của VinEco.